Trong 6 tháng đầu năm, kế hoạch cổ phần hóa doanh nghiệp chỉ đạt 28%, tiến độ thoái vốn đạt hơn 26.
Với 62.000 doanh nghiệp thành lập mới, hơn 7.000 doanh nghiệp hoàn tất thủ tục giải thể, hơn 56.000 doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường.
Vậy nguyên nhân của vấn đề này là do đâu? Đó chính là băn khoăn của đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ tại hội nghị sơ kết Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cho rằng những tồn tại, hạn chế nêu trên.
Chủ yếu là do chậm sửa đổi quy định về cổ phần hóa thoái vốn, thực hiện quy định pháp luật chưa nghiêm túc.
Vẫn còn hiện tượng không dám làm, không dám chịu trách nhiệm, chưa xem xét đúng trách nhiệm của người đứng đầu.
Do đó, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ yêu cầu các bộ ngành, tập đoàn, tổng công ty phấn đấu hoàn thành cao nhất kế hoạch cổ phần hóa thoái vốn.
Bộ Tài chính khẩn trương trình chính phủ đề xuất xây dựng nghị định về quản lý sử dụng nguồn thu từ cổ phần hóa.
Thoái vốn nhà nước tại doanh nghiệp. Chỉ đạo Ủy ban Chứng khoán Nhà nước tiếp tục rà soát, đôn đốc việc niêm yết.
Hoặc đăng ký giao dịch trên thị trường chứng khoán. Công bố công khai, xử lý trách nhiệm trong việc chậm, không thực hiện.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng nghiên cứu việc xử lý tài chính, sắp xếp lại, xử lý các vấn đề liên quan đến đất đai.
Cho doanh nghiệp cổ phần hóa thoái vốn.